Lúc nhà chùa đang thực hiện nghi lễ thì các đối tượng đã đột nhập cậy cửa lẻn vào các phòng nghỉ của nhà chùa, lục soát lấy trộm tài sản.
Sau một tuần khẩn trương vào cuộc xác minh điều tra, thủ phạm gây ra vụ trộm đã bị sa lưới.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Nguyễn Quang Hải đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Trong vụ án trên, ngoài đối tượng Hải còn có một đồng phạm tham gia, hiện đã bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước đang tiếp tục truy tìm để xử lý theo quy định của pháp luật.